70% dân số Việt Nam sẽ được tiêm vaccine COVID-19 trong năm 2021. Bộ Y tế đã tiếp tục thực hiện những cuộc đàm phán để có số lượng vaccine đưa về Việt Nam đáp ứng đủ nhu cầu miễn dịch cộng đồng.
Song song với việc tìm nguồn vaccine thì công tác giám sát tiêm chủng phòng COVID-19 cũng được triển khai chặt chẽ, đúng quy định của Bộ Y tế.
Để có thêm nguồn vaccine cung ứng cho đích đến là miễn dịch cộng đồng, ngày 4 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã làm việc trực tuyến với Johnson & Johnson để có thêm lượng vaccine nhập khẩu về Việt Nam.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, Việt Nam là một trong hơn 40 quốc gia có thể sản xuất được vaccine phục vụ nhu cầu tiêm chủng của người dân.
Hệ thống quản lý quốc gia về vaccine của Việt Nam cũng đã được Tổ chức Y tế Thế giới cấp chứng nhận đạt tiêu chuẩn.
Do đó, Việt Nam rất mong muốn hãng Johnson & Johnson chuyển giao công nghệ để sản xuất vaccine tại Việt Nam và sẽ nỗ lực triển khai các giải pháp thúc đẩy nhanh quá trình cung ứng để Việt Nam có vaccine sớm nhất.
Song song với việc hợp tác tìm kiếm nguồn vaccine thì công tác tiêm chủng cũng đã được giám sát chặt chẽ.
Cùng ngày, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã kiểm tra công tác triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho công nhân trên địa bàn huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Ngày mai, mùng 5 tháng 6, 11.000 công nhân ở huyện này sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine.
Bạn nghĩ như thế nào nếu sáng mai tỉnh dậy đã có người truyền tải hộ những lời cảm ơn từ tận đáy lòng đến các y bác sĩ đang ở tuyến đầu chống Covid-19?
Xin mời các bạn hãy.
Nhiều người dân tại Hà Nội đã vô cùng xúc động và bất ngờ khi mới sáng ngủ dậy đã thấy hình ảnh các y bác sĩ trên những chiếc bút điện thân thuộc của thủ đô.
Những lời cảm ơn, những hình ảnh xúc động đã được tái hiện.
Nhiều trang mạng, tài khoản cá nhân đã dẫn lại hình ảnh và nhận được hàng triệu lời khen ngợi từ cộng đồng.
Vượt qua những giá trị về thẩm mỹ, nghệ thuật, những bức ký họa đã khiến nhiều trái tim được tiếp lửa yêu thương.
Và truyền đi thông điệp mạnh mẽ về một Việt Nam đoàn kết, nỗ lực trong cuộc chiến chống Covid-19.
Dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục có những diễn biến hết sức phức tạp.
Để chủ động trong công tác phòng chống, nhiều đường bay đã tạm dừng để chặn đứng đường lây trong hoạt động vận tải, tuyệt đối không chủ quan, mất cảnh giác.
Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất chủ trương về việc tạm dừng các chuyến bay từ thành phố Hải Phòng đi thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Cho đến khi tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, đường bay Thành phố Hồ Chí Minh đến Hải Phòng có 3 hãng khai thác.
Với tần suất 2 đến 3 chuyến khứ hồi trên một ngày. Theo kế hoạch.
Từ ngày 31 tháng 5 đến hết ngày 6 tháng 6.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng đề nghị tạm thời dừng các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Vân Đồn và ngược lại.
Cho đến khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt nhằm thực hiện kiểm soát tốt người về từ vùng dịch.
Chặn đường bay, cách ly phong tỏa kịp thời để khóa nguồn lây ra bên ngoài là mấu chốt quan trọng trong công tác phòng chống Covid-19.
Đặc biệt là bên trong cũng phải dập dịch triệt để.
Để triệt tiêu mầm bệnh thì mới gỡ được phong tỏa.
Đây là kinh nghiệm quan trọng và luôn luôn được triển khai ngay tại những nơi phát hiện người nghi nhiễm.
Tối ngày 3 tháng 6, chung cư Hemisco Sala với trên 500 hộ dân cao 30 tầng tại phường Phúc La, quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội đã bị phong tỏa khẩn cấp do liên quan đến ca dương tính với SARS-CoV-2 trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nhận thông tin của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, trạm y tế phường đã báo cáo ban chỉ đạo phường.
Triển khai các phương án cùng trung tâm y tế quận Hà Đông để phong tỏa theo quy định.
Lực lượng công an đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà, phong tỏa tòa nhà liên quan đến trường hợp dương tính đầu tiên.
Chung cư Hemisco Sala có trên 500 hộ dân, cao 30 tầng, mỗi tầng có 16 căn hộ.
Hiện nay, lực lượng y tế đã tiến hành khử khuẩn và lấy mẫu từ tầng 20 đến tầng 22 của tòa nhà chung cư này.
Thưa quý vị, cô gái Nguyễn Thị Huệ, sinh viên Học viện Y học cổ truyền đã gây sốt cộng đồng mạng.
Khi viết trên tấm áo bảo hộ của mình dòng chữ "chưa có người yêu".
Cô ấy đưa ra một lý do rất giản dị rằng: "Mọi người ơi, em rất cảm ơn tình cảm của mọi người ạ.
Nhưng mà người như em không có người yêu được đâu.
Hôm trước báo động gấp quá, em còn quên đi hai chiếc dép bên trái cơ ạ.
Trước những chia sẻ đáng yêu từ tâm dịch, một độc giả đã dành tặng cho em một bài thơ đầy xúc động.
Về Bắc Giang tâm dịch của nước ta.
Suốt bao ngày giữa trời hè nắng cháy, dù mệt nhoài bước chân không ngừng chạy.
Vẫn bông đùa em chưa có người yêu.
Thật tự hào yêu thương biết bao nhiêu những bác sĩ tuổi đời còn rất trẻ.
Chuyến đi này niềm tin luôn mạnh mẽ, hết dịch rồi mới hưởng Tết đoàn viên.
Cảm ơn em đã gạt hết niềm riêng để hòa chung bài ca yêu đất nước.
Anh mong sao hết dịch mình sẽ được rước em về trong tiếng pháo hồng vang.
Những ngày này, người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc vẫn đang chung sức.
Đồng lòng cùng Đảng và Chính phủ phòng chống Covid-19.
Không chỉ bằng những lời nói, hành động quyết tâm ngăn chặn dịch.
Mà còn bằng cả những tấm lòng thiện nguyện của các tổ chức, cá nhân góp phần động viên.
Chia sẻ kịp thời tới vùng dịch, tô thắm thêm truyền thống nhân nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc, Tổng Liên đoàn và Bộ Thông tin Truyền thông.
Phát động chương trình toàn dân nhắn tin ủng hộ phòng chống COVID-19.
Trên cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.
Người dùng thuê bao có thể soạn tin theo cú pháp COVID NK gửi 1408, N là số bất kỳ từ 1 đến 2000.
K là đơn vị nghìn đồng, ví dụ soạn tin Covid 10K, nghĩa là thuê bao ủng hộ 10.000 đồng cho chương trình.
Nhằm kịp thời hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 gây ra, góp phần hạn chế những nguy cơ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng, đời sống của nhân dân, hạn chế thiệt hại về kinh tế.
Đảm bảo an toàn xã hội.
Hôm nay, tập đoàn Vingroup đã gửi tặng đến ngành y tế 30 máy xét nghiệm COVID-19 qua hơi thở.
và vật tư tiêu hao phục vụ cho 2 triệu mẫu test.
Thưa quý vị, không chỉ hướng về tâm dịch bằng những hành động thiện nguyện mà còn bằng sự yêu thương đồng nghiệp của mình.
Thạc sĩ Lê Đức Lịch Sử và kỹ sư Lưu Thiện Trường đã sáng chế ra quạt làm mát đeo ở thắt lưng bên trong đồ bảo hộ.
Để phần nào giảm bớt cái nóng bức, oi nồng nơi tâm dịch cho những người đồng nghiệp.
Sản phẩm được làm ra không chỉ bằng trí.
Tuệ mà còn cả sự cảm thông. Hai cái quạt khi được lắp thì bản thân.
Ba cái thanh đỡ của chúng tôi gắn trên bề mặt quạt là được quay ra ngoài để nhằm mục đích khi mặc áo chống dịch không bị hút vào bề mặt của quạt để cho phép lấy được gió nhiều hơn. Khi cán bộ y tế mặc trang phục y tế bên trong là thường là có túi, thì pin một chiều này sẽ được để.
Trong của túi áo rất là tiện và không hề vướng đối với các cái thao tác trong quá trình làm việc.
Khi mà được lắp đặt xong, quạt vào nguồn là pin thì cán bộ y tế chỉ việc bấm nút bấm, giữ chặt trong 1 đến 3 giây là quạt sẽ chạy.
Quạt chạy xong đó thì cán bộ y tế.
Điều khiển tốc độ của quạt bằng cách bấm liên tục vào nút nguồn và cất pin vào túi.
Đây là hai chiếc quạt ở bên trong.
Và khi mặc xong thì kéo khóa lên kín lên bình thường.
Sở dĩ chúng ta lấy được khí, để quạt chạy.
Thứ nhất là như tôi đã thuyết trình là trên bề mặt quạt có 3 thanh đỡ để chống việc quạt hút.
Cái lớp vải của áo chống dịch.
Cái thứ hai là bộ quần áo phòng dịch hoàn toàn là vẫn rất là vừa kích thước đối với cán bộ y tế.
Cái thứ ba là trong quá trình thao tác có thể đứng lên, ngồi xuống rất là thoải mái và thực hiện nhiều thao tác khác nhau mà hoàn toàn không bị ảnh hưởng.
Thông tin nói trên cũng đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.